Tại đường Hà Huy Tập thuộc tổ dân phố 6 phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Đồng Hới phối hợp với công an phường Nam Lý và tổ kiểm soát dịch COVID-19 tiến hành kiểm tra, phát hiện và lập biên bản bắt người phạm tội quả tang đối với Nguyễn Duy Bảo khi đang có hành vi tàng trữ 200 viên nén màu hồng. Đối tượng khai nhận là ma túy loại hồng phiến, mua về để cất giấu sử dụng. Cơ quan cảnh sát điều tra công an Đồng Hới.
trong biên cũng đã bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an quận ba đình
Thành phố Hà Nội, từ công tác chủ động nắm bắt tình hình, nắm đối tượng, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy đã phát hiện và ngăn chặn các đối tượng đã sử dụng giấy đi đường, giấy đi chợ để giao dịch và mua bán ma túy. Với tờ phiếu đi chợ này, đối tượng Lê Thị Thu Hương sinh năm.